Thưa quý vị, mới đây, một nhóm chuyên gia tại Singapore đã đưa ra cảnh báo các nước.
Có thể phải đối mặt với sự xuất hiện của virus mới mang tên SARS-CoV-3.
Có khả năng lây truyền từ người ngược trở lại dơi.
Theo Straits Times, giáo sư Wang Linfa của chương trình bệnh truyền nhiễm mới nổi.
Tại trường Y khoa Duke thuộc Đại học Quốc gia Singapore, cho biết.
Đại dịch mới có thể xuất hiện nếu virus trên được chứng minh lây nhiễm từ người trở lại động vật.
S. Huang cho hay, hầu hết các nhà khoa học đều tin tưởng vào giả thuyết SARS-CoV-2.
Có nguồn gốc từ dơi ở châu Á.
Sau đó, virus này nhảy sang động vật X, có thể là tê tê hoặc cầy hương.
Trước khi truyền sang người tại chợ cá ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Vị chuyên gia này nhấn mạnh, những gì xảy ra tiếp theo là sự lây truyền mạnh mẽ virus.
Từ người sang người. Song điều khiến chúng tôi ngạc nhiên.
Là loại virus này có thể dễ dàng lây ngược trở lại từ người sang động vật.
Trước đó, một vài nghiên cứu đã báo cáo về việc vật nuôi nhiễm nCoV từ chủ.
Song không có bằng chứng cho thấy chiều ngược lại.
Giáo sư Wang bày tỏ sẽ rất đáng lo nếu con người có thể lây nhiễm virus cho vật chủ mới.
Ví dụ như dơi ở lục địa Mỹ vốn không phải ổ chứa virus tự nhiên.
Tình huống khác có thể xảy ra là một người bị nhiễm bệnh để lại trái cây, thực phẩm ăn dở.
Sau đó, một con rơi nhặt được.
Và ăn tiếp.
Từ đây, chuỗi lây nhiễm mới sẽ hình thành và lây lan như chúng ta đã chứng kiến ở COVID-19.
Giả thuyết này được đưa ra dựa trên những nghiên cứu của giáo sư Wang.
Về miễn dịch học và động vật học loài dơi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Xin được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi thông tin.
Kính chào và hẹn gặp lại.